Ngày 28 tháng 11, trên đoạn đường tuyến tránh thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do 5 xe ô tô đâm liên hoàn, khiến giao thông bị ách tắc nhiều giờ.
Theo đó, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51C 63710 do anh Nguyễn Phước Lộc, trú tại tỉnh Phú Yên điều khiển, lưu thông theo hướng Hà Nội Vinh.
Khi đi đến đoạn qua xóm 1 xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc, chiếc xe tải bất ngờ va chạm với chiếc xe đầu kéo mang biển kiểm soát 63C 04620 kéo theo rơ móc do anh Nguyễn Nhật Phước điều khiển theo hướng ngược lại.
Cùng lúc đó, ba chiếc xe tải chạy phía sau hai xe không kịp xử lý đã va quệt trúng hai xe. May mắn các tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, công an huyện Nghi Lộc đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.